Thưa quý vị, Thủ tướng vừa ký chỉ thị số 03 CTTG đôn đốc các bộ ngành địa phương.
Thực hiện nhiệm vụ trọng tâm sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu cán bộ công chức viên chức tuyệt đối không đi lễ hội.
Trong giờ hành chính, không tổ chức du xuân.
Thủ tướng yêu cầu cán bộ, công chức, viên chức, người lao động trong các cơ quan hành chính nhà nước.
Các cơ quan, tổ chức liên quan thực hiện nghiêm kỷ cương hành chính, kỷ luật lao động.
Khẩn trương tập trung giải quyết, xử lý công việc ngay từ ngày làm việc đầu tiên.
Các cơ quan đơn vị không tổ chức du xuân, liên hoan, chúc Tết.
làm ảnh hưởng đến thời gian và hiệu quả làm việc. Tuyệt đối không đi lễ hội trong giờ hành chính.
Không sử dụng xe công đi lễ hội, trừ trường hợp thực thi nhiệm vụ.
Lãnh đạo các bộ, cơ quan, địa phương không tham dự lễ hội nếu không được cấp có thẩm quyền phân công.
Với các bộ, ngành, địa phương, Thủ tướng yêu cầu tập trung giải quyết các khó khăn vướng mắc.
Trong triển khai các dự án trọng điểm ngành giao thông vận tải.
Đẩy nhanh tiến độ các công trình hạ tầng giao thông quan trọng, trọng điểm quốc gia.
Có tính liên vùng, hạ tầng đô thị lớn, các dự án đường sắt đô thị, hạ tầng văn hóa, xã hội.
Các địa phương được giao làm cơ quan chủ quản các dự án đường bộ cao tốc.
Khẩn trương phối hợp với các bộ ngành liên quan giải quyết rứt điểm các vướng mắc.
Hoàn chỉnh các thủ tục đầu tư xây dựng để khởi công các dự án.
Trong dịp Tết Quý Mão đã có 7.726 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn bị phát hiện và xử lý.
So với Tết năm ngoái thì số lượng trường hợp bị xử phạt đã tăng gần 6 lần.
Một số tỉnh thành có số trường hợp xử lý vi phạm nồng độ cồn cao là Hải Phòng, Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Nam, Thái Nguyên và Nam Định.
Trong khi đó, số vụ tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Đã giảm so với các năm trước.
Đợt cao điểm bảo đảm an toàn giao thông trật tự xã hội dịp Tết và các lễ hội đầu xuân năm 2023.
Đã góp phần rất tích cực trong kéo giảm tai nạn giao thông nói chung.
Và tai nạn giao thông liên quan tới hành vi lái xe sau sử dụng rượu bia nói riêng.
Hành vi vốn là nguyên nhân chính gây ra tai nạn giao thông trong dịp Tết.
Công an quận 10 tp hcm đã khởi tố và bắt tạm giam hai đối tượng liên quan đến nhóm quái xế.
Đi xe độ, tụ tập và lưu thông thành đoàn, nẹt bô, phóng nhanh lạng lách.
Gây dối trật tự công cộng vào dạng sáng ngày một Tết.
Bốn người bị khởi tố gồm Võ Ngọc Thơ, Võ Thanh Toàn, Vũ Đức Minh Hùng và Quách Phú Khang.
Trong đó Thơ và Toàn bị bắt tạm giam, Hùng và Khang được cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó vào dạng sáng ngày 22 tháng 1, tức mùng 1 Tết Nguyên đán năm 2023.
Tổ công tác đã phát hiện khoảng 100 quái xế trên các xe độ tụ tập, lưu thông thành đoàn, nẹp bô, phóng nhanh, lạng lách.
Gây dối trật tự công cộng trên đường Bắc Hải ở phường 14 quận 10, đoạn từ Lý Thường Kiệt đến Thành Thái.
Lực lượng chức năng đã bắt được 33 quái xế cùng 21 xe độ và bàn giao cho công an quận 10 xử lý.
Qua điều tra, công an xác định Thơ, Toàn, Hùng và Khang có vai trò cầm đầu, tổ chức tụ họp để đi bão vào dạng sáng ngày mùng 1 Tết.
Tiến hành kiểm tra đột xuất xe ô tô 7 chỗ từ Bình Dương ra Bình Thuận.
Công an tỉnh Bình Thuận đã phát hiện Ngô Thị Tuyết Nhung trú tại tỉnh Bình Dương.
Và Nguyễn Minh Trung chú tại tỉnh Đồng Nai đang vận chuyển ma túy các loại có mang theo súng đạn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ trên xe khoảng 200 gram ma túy loại ketamin, 98 viên thuốc lắc, một khẩu súng và 20 viên đạn.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của đối tượng Ngô Thị Tuyết Nhung, còn khẩu súng và 20 viên đạn là của Nguyễn Minh Trung.
Kiểm tra tại nơi ở Nguyễn Minh Trung thuộc thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, lực lượng chức năng đã thu giữ thêm một khẩu súng cùng 10 viên đạn.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão, nhằm bảo đảm an ninh trật tự cùng với việc ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Công an tỉnh Bắc Cạn đã triển khai có hiệu quả công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo trên địa bàn.
Từ ngày 15 tháng 11 năm 2022, Công an tỉnh Bắc Kạn đã mở đợt cao điểm đấu tranh trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý.
Trong đó có tội phạm và vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Lực lượng công an toàn tỉnh Bắc Kạn, đặc biệt là công an cơ sở, đã triển khai nhiều biện pháp nhằm thực hiện có hiệu quả công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo dịp cuối năm.